Chính vì thế, phải tiếp tục tiến hành công cuộc xây dựng chỉnh đốn Đảng cho thật tốt.
Đi cùng với đó là nâng cao năng lực lãnh đạo, chỉ đạo tổ chức thực hiện nhiệm vụ của các cấp ủy từ trung ương đến địa phương để đẩy nhanh tốc độ phát triển kinh tế xã hội.
Thực hiện thành công cái chỉnh đốn Đảng trước hết về mặt tư cách đạo đức, rồi cùng với đó là nâng cao cái trình độ tiên phong, trình độ lãnh đạo của các đảng viên và của nhất là đội ngũ đảng viên nắm giữ cương vị lãnh đạo, thì lúc đó lòng tin của quần chúng nhân dân với chế độ.
Kinh tế phát triển, đảng vững mạnh, đó cũng là hai yếu tố cơ bản để nhân dân tin tưởng ủng hộ và nỗ lực hết mình để hiện thực hóa mục tiêu trở thành nước phát triển có thu nhập cao vào năm 2045.